Nhằm tạo điều kiện cho các phụ nữ dân tộc thiểu số của hai tỉnh Bắc Kạn và Đắk Nông có thể tự mở rộng kinh doanh sản xuất và thoát nghèo.
Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức hội thảo kết nối phụ nữ dân tộc thiểu số tự mở rộng kinh doanh và thoát nghèo với công nghệ 4.0.
Do chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP Việt Nam tài trợ.
Ở Bắc Kạn hiện dân tộc thiểu số chiếm 95% các hộ nghèo đa chiều.
Sinh kế chủ yếu của đồng bào dân tộc thiểu số là các hoạt động sản xuất nông nghiệp với năng suất thấp.
Nhiều hạn chế trong việc tiếp cận thị trường, nguồn lực tài chính và các giải pháp tài chính hiện đại cũng như công nghệ mới.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động sản xuất, tiêu thụ sản phẩm nhằm đổi mới và nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh của đồng bào dân tộc thiểu số.
Góp phần phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững là rất quan trọng.
Hơn nữa, chương trình sẽ tạo dựng mạng lưới kỹ thuật kết nối các đối tác tiềm năng để hỗ trợ và tăng cường năng lực cho các tổ nhóm hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn về khả năng ứng dụng công nghệ 4.0 trong tiếp cận thị trường.